Thời gian gần đây, nhiều vấn đề liên quan tới an ninh như các vụ tăng trữ sử dụng trái phép chất ma túy đã xảy ra thường xuyên.
Tại các nhà trọ, nơi lưu trú, qua đó dấy lên nỗi lo ngại về tình hình mất an ninh trật tự tại địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Để phòng tránh, ngăn chặn tình trạng này, Công an tỉnh Đồng Tháp đã tăng cường tuyên truyền, thông tin về các thủ đoạn.
Của các loại tội phạm cho hơn 100 cơ sở cho thuê lưu trú tại địa phương.
Công an tỉnh Đồng Tháp tổ chức buổi gặp gỡ tuyên truyền pháp luật cho khoảng 110 cơ sở cho thuê lưu trú và nhà trọ tháng trên địa bàn thành phố Sa Đéc.
Tại đây, cơ quan chức năng đã phổ biến, tuyên truyền cho các cơ sở kinh doanh lưu trú một số quy định về việc đăng ký tạm trú.
Thông báo lưu trú tại nhà trọ, quy định về điều kiện trách nhiệm của cơ sở kinh doanh cho thuê lưu trú.
Qua đó đã giúp chủ các cơ sở nâng cao nhận thức, có thêm hiểu biết để phòng ngừa các loại tội phạm.
Từ đó phối hợp với lực lượng chức năng giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở.